Bằng nhiều cách làm hay, đó là phát huy tinh thần sáng tạo và tự quản trong nhân dân.
Các phong trào thi đua yêu nước thời gian qua trên địa bàn thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đã được triển khai và đạt được nhiều kết quả, tạo sức lan tỏa rộng khắp trong đời sống xã hội.
Góp phần đưa thị xã Nghĩa Lộ trở thành thị xã văn hóa đầu tiên của khu vực Tây Bắc.
Hộ gia đình ông Hoàng Văn Lộ mới đây đã tự nguyện hiến đất trong khuôn viên của gia đình chạy dài 30 mét.
Phá bỏ 30 mét tường rào xây kiên cố trị giá hàng trăm triệu đồng để ủng hộ chủ trương mở rộng đường giao thông liên tổ dân phố.
Để người dân có đường mới đi lại thuận tiện.
Đây là kết quả của sự nỗ lực vận động tuyên truyền trong nhân dân của mô hình tự quản về an ninh trật tự.
Của Ban công tác mặt trận tổ dân phố 2 phường Tân An.
Việc làm này không những có ý nghĩa quan trọng để mở đường giao thông cho người dân đi lại.
Mà còn gắn kết thêm tinh thần đoàn kết, tinh thần nêu gương trong tổ dân phố.
Chính quyền địa phương và an ninh trật tự địa phương, dân phố tổ 2 có tuyên truyền thì chúng tôi cũng.
Đây nó là cái lâu dài mà dân giàu thì nước mạnh. Chúng tôi cương quyết gia đình bàn là sẽ ủng hộ luôn.
Còn đây là mô hình tự quản về vệ sinh môi trường, thu gom xử lý rác thải của tổ dân phố 4.
Phường Cầu Thia, thị xã Nghĩa Lộ.
Mô hình đã xây dựng thành công tuyến đường tự quản sáng xanh sạch đẹp dài gần 1 km. Phát động đến toàn thể người dân trong tổ dân phố về cái vệ sinh môi trường xanh sạch đẹp. Thế thì bản thân tôi và tất cả những người dân trong tổ là rất có ý thức, đã cùng tham gia các.
Bên cạnh đó là cũng trồng vườn hoa cây cảnh để tạo không khí môi trường.
Tạo cảnh quan môi trường ngày càng đẹp hơn.
Cái đợt cuộc phát động của ban mặt trận là rất có ý nghĩa.
Cái này là tất cả là đều được hưởng một cái cảnh quan và một cái không khí rất là trong lành.
Mặt trận Tổ quốc thị xã đã trực tiếp phối hợp và xây dựng.
Chủ trì thực hiện một số cái mô hình có thể nói là cũng rất hiệu quả. Thế và sau.
Chúng tôi sẽ duy trì để các mô hình này làm sao đó mà đạt cái hiệu quả theo cái yêu cầu đề ra.
Thực hiện chương trình hành động phát huy tinh thần sáng tạo và tự quản của nhân dân.
Triển khai các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước.
Đến nay, tại thị xã Nghĩa Lộ đã có 100% khu dân cư duy trì thường xuyên công tác tuyên truyền.
Phổ biến, giáo dục pháp luật, phối hợp với chính quyền, giải quyết kịp thời các vụ việc phát sinh.
Góp phần ổn định tình hình, củng cố và tăng cường khối đại đoàn kết trong nhân dân.